Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Ngoại giao và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức Hội nghị người Việt Nam ở nước ngoài toàn thế giới với chủ đề.
Kiều bào chung sức xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh, bền vững và hội nhập quốc tế.
Tới dự có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Đinh La Thăng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và 500 kiều bào là các doanh nhân trí thức tiêu biểu dự hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ nêu rõ.
Hội nghị không chỉ thể hiện mong muốn của thành phố Hồ Chí Minh mà là của cả nước để thành phố đi đầu trong quá trình mở cửa và hội nhập quốc tế.
Trong số hơn 500 đại biểu kiều bào có mặt tại đây hôm nay, tôi biết có nhiều đại biểu ở nhiều lứa tuổi khác nhau.
Có vốn tri thức, kinh nghiệm phong phú và đa dạng ở nhiều lĩnh vực khác nhau, từ nhiều nước trên thế giới.
Nhưng đều có chung một điểm vô cùng quý báu và đáng trân trọng là đều tâm huyết với sự phồn vinh của đất nước.
Vì vậy, trong hội nghị hôm nay, tôi đề nghị chúng ta trao đổi cụ thể về tiềm năng cũng như những cơ hội và thách thức.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và với Việt Nam nói chung. Từ đó đề xuất những ý tưởng, biện pháp để chúng ta cùng đồng hành đưa thành phố và cả nước phát triển nhanh chóng.
Tại hội nghị, một số tham luận tập trung nêu lên những giải pháp phát triển thành phố Hồ Chí Minh một cách bền vững.
Bước đầu là các giải pháp xây dựng thành phố thông minh bằng các ứng dụng thông minh, giải pháp huy động nguồn lực tri thức chất xám đầu tư.
Hiện nay tôi cũng đang theo đuổi là cái ý tưởng xây dựng một cái viện tài chính cao cấp tại Việt Nam để những người trẻ tuổi.
Những người tốt nghiệp ở nước ngoài, những người được đào tạo ở nước ngoài.
Họ có thể quay về, họ có một cái môi trường để làm được những cái mà họ được đào tạo để làm.
Đó là gì? Đó là nghiên cứu chuyên sâu, đó là đào tạo nhân sự cấp cao.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động kiến nghị với Trung ương nhiều chính sách nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho bà con kiều bào khi trở về sinh sống và làm việc tại quê hương.
Như miễn thị thực, việc giữ quốc tịch Việt Nam, chính sách nhà cửa, cư trú, đi lại.
Tất cả những thành tựu của Thành phố Hồ Chí Minh đều gắn với cái dấu ấn của Kiều Bào.
Rất là đông các trí thức kiều bào về tham gia giảng dạy, nghiên cứu, hợp tác sản xuất tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể nói là một cái lớp kiều bào trẻ đang trở về với quê hương đất nước.
Trong đó có Thành phố Hồ Chí Minh kế thừa cái lớp đàn anh đi trước để đóng góp cho cái sự phát triển nhanh, bền vững và hội nhập quốc tế sắp tới.
trước phiên khai mạc hội nghị đoàn đại biểu kiều bào đã tham gia một cuộc chiến đấu với tp hcm
Tham quan thực tế tại huyện Cần Giờ, căn cứ cách mạng Rừng Sát, thăm Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo thành phố cũng đã gặp mặt các đại biểu là những chuyên gia trí thức và doanh nhân kiều bào tiêu biểu.
Đã có quá trình đóng góp cho thành phố Hồ Chí Minh trong nhiều năm qua.